Sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương là tỉnh có số ca mắc Covid-19 đứng thứ hai cả nước.
Thậm chí có những ngày thì số ca bệnh còn cao hơn cả thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện các bệnh viện, bệnh viện dã chiến Thu Dung và trung tâm y tế tại tỉnh Bình Dương đều đang quá tải.
Nhu cầu cung cấp hỗ trợ oxy cho các bệnh nhân đang cấp thiết hơn lúc nào hết.
Bệnh viện Đa khoa Thuận An tỉnh Bình Dương là một trong các bệnh viện tiếp nhận bệnh nhân Covid-19.
Theo tháp tầng điều trị từ tầng 1 đến tầng 2.
Mỗi ngày phải có xe tiếp oxy như thế này để phục vụ việc điều trị các ca bệnh nặng phải can thiệp bằng máy thở oxy.
Trong hơn 300 bệnh nhân Covid 19 đang điều trị ở đây thì có đến 214 ca phải thở máy.
Trong khi bệnh viện hàng ngày vẫn phải tiếp nhận hàng chục ca nặng chuyển tới.
Đã khiến nhu cầu về máy thở cho bệnh nhân trở nên vô cùng cấp thiết.

Diễn biến và quá trình điều trị bệnh nhân mắc Covid 19.
Ngay khi người bệnh có dấu hiệu khó thở, nếu được sự hỗ trợ của máy tạo oxy lưu lượng cao.
Cung cấp nguồn oxy tươi kịp thời sẽ giúp nhiều bệnh nhân không bị trở nặng.
Việc cung cấp oxy cũng được xem là then chốt để hạn chế tối đa các ca tử vong do Covid-19 gây ra.
Tuy nhiên hiện nay, mặc dù đã được tỉnh, sở y tế cung cấp kịp thời trang thiết bị y tế cho các bệnh viện.
Nhưng do số ca mắc Covid 19 tại tỉnh Bình Dương đang tăng ở mức báo động.
Nên rất cần thêm sự hỗ trợ chung tay từ các nguồn lực ngoài xã hội. Mặc dù thì tỉnh cũng.
Trong vấn đề mua sắm với những cái phương thức là nhanh gọn nhất để cho phục vụ cho công tác điều trị nhưng vẫn không thể nào đáp ứng được. Chính nhờ cái sự mà hỗ trợ của các doanh nghiệp về cái vật tư y tế cũng như về thuốc men mà giúp cho chúng tôi rất nhiều trong cái việc điều trị cho bệnh nhân Covid của tỉnh.
Sau thành phố Hồ Chí Minh, ngay khi nhận thấy đại dịch đang bùng phát dữ dội tại Bình Dương.
Tập đoàn Phương Trang ngay lập tức tiếp tục hỗ trợ tỉnh Bình Dương 2.000 máy tạo oxy lưu lượng cao.
Và giao trực tiếp tới các bệnh viện giả chiến thu dung và trung tâm y tế tại tỉnh Bình Dương.
Đồng thời kêu gọi và huy động các nguồn lực khác ngoài xã hội chung tay góp sức.
Chính quyền các tỉnh thành vượt qua đại dịch Covid-19.